Thưa quý vị, ông Nguyễn Ngọc Ánh, Chánh Thanh tra tỉnh Lâm Đồng vừa bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Thông tin ban đầu cho biết ông Ánh có liên quan tới sai phạm xảy ra tại dự án xây dựng khu đô thị thương mại, du lịch, nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh do Công ty Cổ phần Đầu tư Du lịch Sài Gòn Đại Ninh làm chủ đầu tư khi tiến hành thanh tra dự án này.
Dự án khu đô thị thương mại du lịch nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh do công ty cổ phần đầu tư du lịch Sài Gòn Đại Ninh làm chủ đầu tư có quy mô hơn 3.595 hecta, trong đó diện tích thuê rừng trên 1.050 hecta với tổng vốn đầu tư lên đến 25.243 tỷ đồng.
Thời gian dự kiến thực hiện từ năm 2010 đến năm 2018. Tuy nhiên tới nay dự án này mới chỉ xây dựng được vài công trình tạm và để rừng bị phá, lấn chiếm hàng trăm hecta. Còn liên quan đến vụ án hình sự trốn thuế, mua bán trái phép.

Công an tỉnh Quảng Ninh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, khám xét nơi làm việc, chỗ ở của Nguyễn Đình Đương, Chi cục trưởng, Đỗ Thanh Hoài, nhân viên Chi cục Thuế huyện Cát Hải vì hành vi nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Trong vụ án hình sự nêu trên, cơ quan điều tra đã khởi tố 7 bị can gồm Trương Văn Nam, Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh, Đỗ Hữu Ca, Đỗ Thị Mỹ Châu, Lê Văn Định, Vũ Thị Vinh về các tội danh liên quan.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong các ngày từ ngày 9 đến ngày 14 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt hơn 430 tỷ đồng của ba ngân hàng.
Đó là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại chúng Việt Nam PVcombank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Á, Việt Á Bank và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc dân.
NCP. Vụ án này kéo dài từ năm 2018 cho đến nay, từng được đưa ra xét xử nhưng nhiều lần bị tòa án hoãn phiên tòa và trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Tại vụ án này, bị cáo Nguyễn Thị Hà Thành, trú tại phường Lê Đại Hành, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, cùng với 25 bị cáo khác bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Truy tố về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trong số này có tới 17 bị cáo nguyên là lãnh đạo, nhân viên của ba ngân hàng PVcombank, Việt Á Banh và NCB.
Các bị cáo này bị cáo buộc đã lợi dụng các lỗ hổng trong thẩm định tài sản, không thẩm định hồ sơ chặt chẽ nhằm vi phạm các quy định về cho vay, chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng của ngân hàng.
phiên tòa sẽ tiếp tục kéo dài trong mười ngày tới